Thưa quý vị, vào sáng nay chủ trì và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết chỉ thị số 02 của Chính phủ.
Về tăng cường công tác khoa học hình sự giai đoạn 2012-2022 trong Công an Nhân dân.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đặc biệt nhấn mạnh việc nâng cao nhận thức về vị trí, vai trò của công tác kỹ thuật hình sự và pháp y trong công an nhân dân.
Hoàn thiện các quy định về tổ chức bộ máy, hoạt động của lực lượng kỹ thuật hình sự đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Tăng cường nhân lực, hiện đại hóa cơ sở vật chất, trang thiết bị cho công tác kỹ thuật hình sự và pháp y công an nhân dân, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Từ năm 2012 đến nay, thực hiện chỉ thị số 02 của Chính phủ, các chỉ thị của Bộ Công an, công tác khoa học hình sự của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Trực tiếp là lực lượng kỹ thuật hình sự đã phát triển trưởng thành trên nhiều phương diện.
Hoàn thiện về mô hình tổ chức cán bộ, hình thành hệ thống các văn bản quy phạm pháp luật tương đối đầy đủ.
Cơ sở vật chất và trang thiết bị cơ bản đáp ứng yêu cầu công tác, công tác chuyên môn ngày càng được nâng cao.
Đáp ứng yêu cầu của cơ quan tố tụng và các cơ quan khác trong và ngoài ngành công an.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị thời gian tới.
Các đơn vị cần phổ biến, tuyên truyền và hoàn thiện các quy định triển khai thực hiện có hiệu quả các nội dung then chốt.
Của chỉ thị số 07 của Bộ trưởng Bộ Công an về tăng cường hiện đại hóa công tác kỹ thuật hình sự và pháp y công an nhân dân trong tình hình mới.
Trong đó cần chú trọng đẩy mạnh nghiên cứu, phát triển lý luận, ứng dụng khoa học kỹ thuật và công nghệ.
Phục vụ công tác kỹ thuật hình sự và pháp y công an nhân dân.
Tiếp tục mở rộng hợp tác quốc tế về khoa học hình sự, đảm bảo thiết thực, hiệu quả.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh việc gắn trách nhiệm cho từng cấp lãnh đạo, chỉ huy, cán bộ, chiến sĩ.
Trong thực hiện công tác kỹ thuật hình sự và pháp y, tổ chức triển khai đầy đủ các nội dung liên quan của đề án.
Hiện đại hóa công tác kỹ thuật hình sự đến năm 2025 trong Công an Nhân dân.
Cần chú trọng việc sơ kết, tổng kết và giám đốc công an các địa phương.
Phải cam kết chịu trách nhiệm trước lãnh đạo bộ về việc triển khai thực hiện hiệu quả chỉ thị 07.
Phục vụ nhiệm vụ phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Thông tin liên quan đến vụ nổ súng làm nhiều người thương vong.
Ở xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Sáng nay, Công an tỉnh Kiên Giang cho biết một trong bốn người trọng thương trong vụ việc trên đã tử vong.
Trước đó, nhóm của Võ Văn Lương tức Hai Lượng, Bùi Minh Trung có mâu thuẫn với nhóm của Khúc Văn Đoài.
Liên quan đến vấn đề tranh chấp đất đai.
Để giải quyết mâu thuẫn, nhóm của hai Lượng gồm khoảng 50 người.
Trong đó một số đối tượng sử dụng súng đã rượt đuổi và bắn vào nhóm của Đoài.
Làm hai người tử vong tại chỗ và bốn người khác bị thương.
Hiện công an tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ một ô tô 16 chỗ tại hiện trường.
Điều tra truy bắt 29 đối tượng, khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng.
Đã thu giữ hai khẩu súng, 19 viên đạn, trong đó một khẩu súng nghi có tính năng quân dụng.
Một con dấu giả của ấp.
Công an tỉnh Kiên Giang đã khởi tố vụ án giết người và gây dối trật tự công cộng.
Đang tiếp tục điều tra và truy bắt các đối tượng còn bỏ trốn.
Một vụ đánh nhau gây rối trật tự công cộng giữa hai nhóm thanh niên.
Cũng vừa xảy ra tại khu vực đường Võ Thị Sáu.
Giao nhau với đường Hoàng Hoa Thám trên địa bàn thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Qua điều tra truy xét, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu.
Đã mời các đối tượng có liên quan về làm việc.
Bước đầu các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn từ trước vào tối ngày 24 tháng 10.
Nguyễn Duy Phong nhắn tin cho Lê Trọng Phát hẹn gặp nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Phong rủ thêm gần 10 đối tượng khác mang theo hai dao tự chế.
Hẹn nhóm của Phát đến đánh nhau.
Hai nhóm đuổi chém nhau trên đường gây mất an ninh trật tự địa phương.
Và chỉ bỏ chạy khi lực lượng công an có mặt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu đã tạm giữ 5 đối tượng.
Để điều tra xác minh về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng các loại hình dịch vụ để hoạt động trá hình.
Công an huyện Nhân.
Trạch tỉnh Đồng Nai đã triệt xóa nhiều vụ việc sau khi triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để phòng ngừa, đấu tranh và ngăn chặn với loại tội phạm này.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên ANTV.
Mới đây, Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá.
Bắt giữ nhóm đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc do Hồ Minh Chiến.
tuổi, ngụ tại huyện Nhân Trạch cầm đầu.
Đường dây đánh bạc của Chiến được thực hiện một cách tinh vi qua mạng xã hội.
Với nhiều chân rết khác nhau.
Để qua mắt lực lượng công an, các đối tượng tham gia trong đường dây này đều ngụy trang.
Là những nhà đầu tư bất động sản hoặc cò đất, là những thiếu gia đi xe ô tô và ở nhà lầu sang trọng.
Bước đầu cơ quan công an xác định số tiền các đối tượng giao dịch qua đường dây đánh bạc này.
Từ 40 triệu đồng đến 600 triệu đồng.
Đặc biệt trong ngày 3 tháng 5, tổng số tiền các đối tượng tham gia đánh bạc trên 1,6 tỷ đồng.
Ngoài Chiến bị khởi tố với hành vi tổ chức đánh bạc, công an huyện Nhơn Trạch còn khởi tố 14 đối tượng khác.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc và đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ việc.
Tôi Hồ Minh Chiến đứng ra tổ chức đánh bạc với hình thức lô đề và bóng đá.
Và tôi đã tổ chức từ Tết đến nay.
Và tôi có kêu Nguyễn Văn Huynh vào góp vốn một tuần có thể là từ 50 đến 100 triệu.
Thì bị công an bắt.
Còn đây là ba đối tượng.
Trần Quốc Thơm 31 tuổi, Trần Minh Sang 38 tuổi, Huỳnh Tấn Quốc 25 tuổi, cùng chú huyện Nhơn Trạch.
Khi các đối tượng đang tổ chức đánh bạc ăn tiền dưới hình thức sóc đĩa ăn thua.
Từ 100 đến 500 ngàn đồng tại chòi lá ngoài đầm nuôi tôm ở ấp Vũng Gấm, xã Phước An.
Thì bị công an huyện Nhân Trạch phát hiện bắt giữ.
Tôi tổ chức lắc đĩa ở chòi tôm xa khu dân cư, nơi vắng vẻ ít người qua lại.
Và tôi có.
Có kêu quắt để cảnh giới để nhằm tránh lực lượng chức năng.
Chúng tôi sẽ tăng cường biện pháp quản lý, giáo dục, cảm hóa các đối tượng.
Có cái manh nha về hoạt động cờ bạc.
Để nhằm cái vấn đề hạn chế thấp nhất đối với những cái tệ nạn cờ bạc.
Và nhất là những đối tượng mà có biểu hiện nhen nhóm thì đấu tranh triệt phá xử lý.
Và trong công tác đấu tranh xử lý thì phối hợp với cơ quan liên ngành tố tụng.
Tòa án, Viện kiểm sát nhân dân đưa ra truy tố xét xử nghiêm minh.
Nhằm răn đe phòng ngừa các đối tượng khác.
Dự báo trong thời gian cuối năm, tội phạm đánh bạc sẽ diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an toàn tỉnh Đồng Nai nói chung và công an huyện Nhơn Trạch nói riêng.
Sẽ tiếp tục triển khai các biện pháp để chủ động phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, rất cần có sự tham gia tích cực của quần chúng nhân dân trong việc tố giác tội phạm.
Góp phần đấu tranh triệt xóa các điểm, tụ điểm phức tạp về cờ bạc, số đề nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Vào khoảng 0 giờ 30 phút sáng nay đã xảy ra một vụ cháy cửa hàng bách hóa tại xã An Khánh.
Huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp do chị Bùi Thị Yến Sương làm chủ. Vụ cháy đã làm 3 người tử vong.
Sau khi nhận được tin báo cháy, lực lượng công an đã nhanh chóng huy động các cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Đến khoảng 2 giờ 45 phút cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt.
Tại thời điểm xảy ra vụ cháy, trong cửa hàng bách hóa có 6 người, gồm chị Bùi Thị Yến Sương, Nguyễn Thanh Hiền chồng chị Sương.
Nguyễn Trí Lai, con chị Sương, Nguyễn Thanh Phương, anh chồng chị Sương và Ngô Văn Lam, Hoàng Tuấn Anh là bạn của chị Sương từ thành phố Hồ Chí Minh đến chơi.
Trong quá trình tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, lực lượng công an cùng với người dân địa phương đã đưa được 3 người ra ngoài an toàn.
Còn các nạn nhân Nguyễn Thanh Phương, Ngô Văn Lam, Hoàng Tuấn Anh không thoát kịp ra ngoài đã tử vong.
Tổng tài sản trong cửa hàng bách hóa tại thời điểm xảy ra vụ cháy ước tính trên 4 tỷ đồng. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.

Các bạn đang đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai về ba tội danh chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Bên cạnh đó, Công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng cũng ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Lê Văn Luân, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Văn Trạch, xã Văn Nhuệ, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên về hai tội danh.
Làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cũng phạm hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức và phải nhận quyết định truy nã.
Của văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Trần Văn Thắng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Hùng Chiến, xã Đồng Minh, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
thưa quý vị mở rộng điều tra vụ án lưu hối lộ nhận hối lộ lợi dụng chức vụ khuyến hãi cho kinh hành công vụ và lừa đảo chiến thắng tài sản

về tổ chức lưu hối lộ quy định tài liệu ba trăm sáu mươi bốn của đội thành sự
và lê thị ngọc anh sinh ngày mười hai tháng bốn năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn

thi hành lệnh bắt bị can để tạm gian bám xét chỗ ở nơi làm việc đối với các bị can nêu trên
hiện quả đang tiếp tục được điều tra mở rộng xử lý nghiêm theo quy định pháp luật

Nạn buôn bán người.
với mười bảy đối tượng là chiến công mà lực lượng công an tỉnh quảng nam đã phát hiện bắt giữ và xử lý từ năm hai nghìn mười hai đến nay

trong xã hội phát triển như hiện nay việc lừa đảo có mạng internet các trang mạng xã hội đang diễn ra phổ biến
tội phạm mua bán người thường nhắm đến các nạn nhân bằng một hình thức lừa đảo như lừa kiếm việc làm
giả vờ yêu đương với nạn nhân rồi đem bán môi giới lấy chồng nước ngoài